Ngân hàng Nhà nước sẽ không in tiền mới mệnh giá nhỏ ra thị trường trong dịp Tết Canh Tý 2020.
Đây là thông tin được Ngân hàng Nhà nước đưa ra mới đây.
Qua đó giúp ngân sách tiết kiệm được hàng trăm tỷ đồng và sẽ còn được duy trì trong thời gian tiếp theo.
Cũng theo đơn vị, dù năm ngoái không in tiền lẻ mới dịp Tết.
Nhưng lượng tiền lẻ cung ứng cho dịp Tết 2019 vẫn tăng khoảng 25% so với cùng kỳ.
Đối với dịp Tết Canh Tý 2020, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ điều hòa và cung ứng đủ tiền mặt cho nền kinh tế.
Bảo đảm nhu cầu thanh toán, vốn tín dụng phục vụ cuối và đầu năm.
Cũng như bảo đảm các hệ thống thanh toán hoạt động ổn định, thông suốt.